Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed vừa đưa ra thông báo giữ nguyên mức lãi suất cơ bản.
Đồng thời cho biết sẽ theo dõi sự phát triển toàn cầu để đưa ra những bước đi tiếp theo.
Cơ quan hoạch định chính sách của Fed quyết định duy trì mức lãi suất hiện nay là 1,5.
Do những dấu hiệu cho thấy nền kinh tế Mỹ tiếp tục vững mạnh.
Mức lãi suất này được duy trì như đã được dự đoán từ trước.
Bất chấp những lo ngại về sự bùng phát của dịch viêm phổi.
Do chủng virus corona mới có thể gây thiệt hại cho nền kinh tế toàn cầu.
Fed cho rằng việc giữ nguyên lãi suất là phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Khi tỷ lệ việc làm tăng ổn định và chi tiêu hộ gia đình tiếp tục tăng.